Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật thủy sản sửa đổi.
Nhiều vấn đề chung quanh những hành vi cấm trong hoạt động thủy sản.
Và quy định về hoạt động kiểm ngư đã được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Phát biểu ý kiến tại phiên họp sáng nay, đại diện Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Phạm Ngọc Minh.
Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, bày tỏ băn khoăn về tình trạng thủy sản.
Ngày càng bị tận diệt với nhiều cách như kích điện, sử dụng thuốc nổ hoặc đánh bắt cá đang trong mùa sinh sản.
Tôi đề nghị trong cái điều ấy, cái bố cục ở đây thì cần phải có những cái cụ thể quy định về cái quản lý nhà nước.
Ở trong cái điều 7 là những cái khu vực được đánh bắt, những cái mùa nào phải cấm, đặc biệt là những cái mùa cá mà sinh sản.
Thế rồi những cái khu vực ven bờ, những cái khu vực bảo tồn nó phải cụ thể hóa nó ra.
Tôi đề nghị cái thứ nhất.
Cái thứ hai là cũng phải cấp cái hạn ngạch để đánh.
Đánh bắt. Nhưng bây giờ chúng ta đánh vô tội vạ, đánh bao nhiêu cũng được, có khi là đánh hết. Nhiều thành viên của Ủy ban Thường vụ đồng tình với kiến nghị của Thượng tướng Phạm Ngọc Minh.
Cái luật mình rõ, luật mình cũng rõ cái này.
Thế là mình phải cấm cái gì, cấm thì phải cấm những cái gì?
Trong những cái cấm của các đồng chí nêu đây thì cái cơ bản không có. Cái cơ.
Cái cơ bản cơ.
Ví dụ như tuyến bờ thì anh cái lưới.
Cá nhỏ hơn thì lưới dày hơn.
Tuyến là lòng thì tương đối tí.
Và tuyến khơi thì phải lưới to.
Cũng tại phiên thảo luận sáng nay quy định về lực lượng kiểm ngư.
Cũng nhận được nhiều ý kiến trái chiều của thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Một số ý kiến cho rằng không thành lập thêm hệ thống kiểm ngư tại địa phương.
Mà vẫn giữ nguyên tổ chức và hoạt động như hiện tại.
Đó là Kiểm ngư Trung ương có các tri cục tại các vùng, gọi tắt là kiểm ngư vùng.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng nên đề xuất thành lập hệ thống kiểm ngư.
Tại 28 tỉnh ven biển như dự thảo luật, với lý do lực lượng thanh tra.
Chuyên ngành địa phương hiện nay đang hoạt động theo luật thanh tra.
Không có các công cụ hỗ trợ đi kèm, chưa có các chế tài cưỡng chế như các kiểm ngư viên.
Đặc biệt là không được hưởng chính sách, chế độ khi thực hiện thanh tra trên biển như kiểm ngư viên.